Trí tuệ nhân tạo đang trở thành vũ khí tấn công mạng.
Chiêm ngưỡng bức tranh panorama Điện Biên Phủ bằng công nghệ thực tế ảo.
Cẩm nang phòng chống tấn công mã hóa đồng tiền trên mạng.
Đó là những nội dung chính sẽ có trong chương trình Chuyển động số tuần này.
Rất vui được gặp lại quý vị trong 15 phút của chương trình.
Hồi tháng trước, công ty tái bảo hiểm hàng đầu thế giới Munich Re của Đức.
Đã nêu những lo ngại về nguy cơ tấn công mạng ngày càng gia tăng.
Do sự phát triển nhanh chóng của công nghệ, đặc biệt là trí tuệ nhân tạo AI tạo sinh.
Công ty tái bảo hiểm hàng đầu thế giới Munich Re cho biết.
Đã ghi nhận sự gia tăng đột biến các cuộc tấn công mạng trong những tháng qua.
Trong đó hình thức tấn công mã độc tống tiền ransomware chiếm phần lớn.
Chỉ riêng năm ngoái, số lượng tấn công nhằm vào các lỗ hổng trong quá trình phát triển.
Và phân phối phần mềm đã tăng gấp đôi so với tổng số vụ xảy ra vào 3 năm trước đó.
Statista dự báo tội phạm mạng toàn cầu hàng năm sẽ gây tổn thất 13.800 tỷ vào năm 2028.
Tăng từ 8.150 tỷ đô la vào năm.
2023. Ngoài ra, các chuyên gia cảnh báo các cuộc tấn công có xu hướng tự động hóa và cá nhân hóa.
Do kẻ tấn công có thể sử dụng thư điện tử lừa đảo và cuộc gọi điện thoại giả mạo.
Do AI điều khiển để đánh lừa nạn nhân.
Trong bối cảnh Vương quốc Anh dự kiến tổ chức tổng tuyển cử vào nửa cuối năm nay.
Giới chuyên gia an ninh mạng cảnh báo nước này có nguy cơ đối mặt với nạn tin giả, tin sai.
Và nhiều cuộc tấn công mạng. Trong đó trí tuệ nhân tạo AI được cho là gây ra rủi ro cao.
Chính phủ của Thủ tướng Anh Rishi Sunak đang phải vật lộn với nhiều khó khăn.
Và một trong số đó là những cuộc tấn công mạng tinh vi nhắm vào cuộc tổng tuyển cử sắp tới.
Giám đốc điều hành công ty quản lý danh tính và quyền truy cập Okta, ông Todd McKinnon cảnh báo.
Đa số các vụ tấn công mạng sẽ xảy ra trong thời gian trước khi bầu cử diễn ra.
Bởi phần lớn người dân Anh sẽ bỏ phiếu tại các điểm bỏ phiếu vào ngày bầu cử.
Giới chuyên gia an ninh mạng cho rằng các đối tượng xấu sẽ can thiệp vào cuộc bầu cử sắp tới bằng nhiều cách.
Đặc biệt là thông qua thông tin sai lệch, dự kiến sẽ trở nên tồi tệ hơn trong năm nay.
Do việc sử dụng rộng rãi AI.
Các hình ảnh, âm thanh và video giả mạo, sai sự thật được tạo ra bằng cách dùng AI.
Hay còn gọi là deepfake sẽ phổ biến hơn do kỹ thuật này dễ dàng sử dụng.
Các tội phạm mạng nhiều khả năng sẽ tiến hành các cuộc tấn công dựa trên danh tính do AI cung cấp. Economic uncertainty and how people are thinking about investments, the risk from
Như lừa đảo, tấn công bằng mã độc, xâm nhập vào chuỗi cung ứng để nhằm vào các chính trị gia, nhân viên vận động bầu cử.
Và các tổ chức liên quan đến bầu cử.
Nội dung do AI và robot mạng tạo ra nhằm phát tán tin sai, tin giả trong cuộc bầu cử năm nay.
Sẽ ở quy mô lớn hơn so với các kỳ bầu cử trước đây.
Ông Adam Meyers, một chuyên gia về an ninh mạng tại công ty CrowdStrike, nhận định.
Tin sai, tin giả do AI tạo ra.
Gây rủi ro hàng đầu cho các cuộc bầu cử năm 2024.
Hiện AI tạo sinh ngày càng được dùng nhiều vào cả mục đích tốt và xấu.
Điều đáng nói là AI đang tạo điều kiện thuận lợi cho tội phạm mạng khai thác thông tin người dùng trên mạng.
Điều này vốn đang xảy ra dưới hình thức các email lừa đảo.
được soạn thảo bằng những công cụ AI dễ dàng truy cập như ChatGPT.
Theo giới chuyên gia, tin tặc cũng đang tạo ra những hình thức tấn công tinh vi và cá nhân hóa hơn.
Bằng cách đào tạo các mô hình AI dựa trên dữ liệu sẵn có.
Của người dùng trên mạng xã hội.
Chẳng hạn trên mạng xã hội X hồi tháng 10 năm ngoái.
Một đoạn âm thanh giả mạo do AI tạo ra về thủ lĩnh công đảng đối lập Anh Keir Starmer.
Khiển trách thậm tệ một thành viên của đảng này.
Theo tổ chức Full Fact, bài đăng này đã thu hút 1,5 triệu lượt xem.
Đây chỉ là một trong nhiều deepfake mà giới chuyên gia an ninh lo ngại về những nguy cơ tương tự sắp tới.
Khi nước Anh hướng tới cuộc tổng tuyển cử vào cuối năm nay.
Cộng đồng an ninh mạng kêu gọi cần tăng cường cảnh giác.
Trước nạn tin sai, tin giả do AI tạo ra.
Cũng như các nước cần tăng cường hợp tác để giảm thiểu rủi ro do tấn công mạng gây ra.
Thưa quý vị, trí tuệ nhân tạo đang là một công nghệ phát triển vượt bậc trong thời đại 4.0.
AI đã và đang thay đổi cách chúng ta sống, làm việc và giao tiếp.
Lợi ích mà AI mang lại vô cùng đáng kinh ngạc.
Giúp chúng ta giải quyết công.
Việc một cách hiệu quả hơn.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó, khi công nghệ ngày càng phát triển.
Những thách thức về an toàn thông tin ngày càng được gia tăng.
Những vụ tấn công mạng bằng công nghệ AI.
Có thể nhắm đến từng cá nhân hay bất kỳ một tổ chức nào.
Theo thống kê thì chỉ trong vòng vài tháng đầu năm 2024.
Đã có khoảng hơn 2.300 cuộc tấn công mạng vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam.
Các cuộc tấn công có quy mô ngày càng lớn, ngày càng dồn dập.
Và đã để lại những thiệt hại kinh tế nghiêm trọng.
Như vụ việc với công ty chứng khoán VN Direct.
Và PVOil gần đây.
Các cuộc tấn công có thể nhắm đến người dùng là cá nhân.
Hay các tổ chức để lừa đảo đòi tiền chuộc.
Và AI đang trở thành vũ khí khiến cho các cuộc tấn công mạng trở nên nghiêm trọng hơn.
Chỉ với vài thao tác đơn giản, người người, nhà nhà, mọi lứa tuổi.
Mọi tầng lớp, nghề nghiệp liên tục đăng tải những bức hình AI của mình.
Lên các trang cá nhân.
Dường như ai cũng đang rất thích thú với những phiên bản khác nhau của chính mình.
Được tạo ra bởi trí tuệ nhân tạo.
Ai cũng muốn sở hữu cho mình một vài bức ảnh AI để bắt kịp xu hướng.
Truy cập ứng dụng, tạo hình ảnh AI rồi đem ra so sánh với nhau.
Lựa chọn bức hình ưng ý nhất để đăng tải lên mạng xã hội.
Thực ra thì nhờ có AI thì mình mới có thể biết được.
Bản thân mình ở trong những cái phiên bản khác.
Những phiên bản mà mình chưa từng thử bao giờ.
Ví dụ như vừa rồi mình cũng có thử phiên bản mình ở trong kiểu hoạt hình anime.
Và mình cũng thấy wow.
Đó là một cái khá là mới mẻ ở chính bản thân mình.
Mà mình chưa bao giờ mình được thấy.
Vòng tròn xã hội của mình thì tất cả những cái cô dì chú bác của mình thì.
Cũng đều có thay ảnh avatar sử dụng cái AI của Zalo.
Bởi vì là cái hình ảnh đấy thì nó cũng rất là hay, rất.
Thích thú, rất là đẹp và họ chia sẻ rất là nhiều trên mạng xã hội.
Mình nghĩ cái lý do đầu tiên mà người ta chọn sử dụng là bởi vì nó rất là tiện lợi.
Người ta không phải tải một cái app khác để chỉnh ảnh.
Mà nó có sẵn trong cái ứng dụng mà người ta sử dụng hàng ngày.
Thì chỉ cần một cái cú click chuột thôi, đâu đấy hai ba.
Giây thì người ta đã có một cái bức ảnh mới rồi.
Cái thứ hai đấy là về cái độ sáng tạo của những cái hình ảnh.
Thì trước đấy thì những cái app khác thì nó không có nhiều các cái background.
Hoặc nó bị mất phí.
Thế nên là khi mà mình chọn đây thì mình vừa có nhiều các cái background khác nhau rất là.
Rất là đẹp.
Các ứng dụng AI hoạt động dựa trên việc thu thập, tổng hợp các thông tin.
Được khai thác bằng nhiều cách thức khác nhau trên không gian mạng.
Với người dùng mạng xã hội, chắc chắn sẽ phải chấp nhận chia sẻ phần nào thông tin cá nhân.
Như là tên, ngày tháng.
Năm sinh, câu hỏi bí mật, dữ liệu GPS, lịch sử vị trí, thậm chí là cả dữ liệu khuôn mặt.
Theo các chuyên gia, chính điều này là nguyên nhân dẫn tới việc lộ lọt hình ảnh cá nhân.
Khi công nghệ thanh toán xác nhận tài khoản bằng khuôn mặt đang ngày càng phổ biến.
Kẻ xấu hoàn toàn có thể lợi dụng hình ảnh để tạo ra ảnh giả mạo, video giả mạo.
Từ đó đánh cắp tài khoản cá nhân, thực hiện các cuộc gọi video để lừa đảo.
Hay ghép vào các nội dung đồi trụy.
Những cái đối tượng lừa đảo chỉ cần thu thập những cái hình ảnh liên quan đến khuôn mặt.
Và thông qua khoảng 3 đến 4 cái hình ảnh với các cái góc khác nhau.
Là các cái đối tượng có thể trích xuất ra được cái đặc trưng của khuôn mặt.
Và từ cái đặc trưng của khuôn mặt này thì các cái đối tượng có thể đưa vào trong những cái phần mềm.
Và hỗ trợ cái công nghệ deepfake nó có thể tạo ra được những cái clip với những cái chuyển động theo mong muốn.
Và vì vậy thì những cái clip giả mạo ra đời rất là nhanh.
Và sau đó thì chúng sẽ được sử dụng vào các cái kịch bản lừa đảo.
Với các công cụ tấn công mạng sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Các lớp bảo mật sẽ dễ dàng bị vượt qua hơn.
AI có thể tự động thu thập và phân tích các dữ liệu mật khẩu, thông tin sinh trắc học.
Đưa ra những kết quả dự đoán với độ chính xác cao.
Giúp hacker có thể xâm nhập vào hệ thống.
Tin tặc còn sử dụng AI để rà quét các lỗ hổng bảo mật.
Tìm ra điểm yếu của hệ thống, từ đó lây lan phần mềm độc hại.
Tôi vừa khẳng định luôn là gần như cuộc tấn công nào.
Cũng sẽ có dùng ít hay nhiều.
Có sự góp mặt của AI.
AI có thể giúp cho việc viết các đoạn virus mã độc.
Trở nên dễ dàng hơn rất nhiều.
Dẫn đến là các cuộc tấn công an ninh mạng.
Các dòng mã độc virus mới bùng nổ trong thời gian vừa qua.
Theo thống kê của công ty an ninh mạng Viettel.
Tấn công lừa đảo giả mạo đang gia tăng mạnh trong thời gian gần đây.
Trong đó, lĩnh vực tài chính ngân hàng vẫn là mục tiêu tấn công hàng đầu.
Chiếm hơn 62% tổng số vụ tấn công lừa đảo.
Sự phát triển nhanh chóng của AI với các công cụ như deepfake.
Đang tạo ra nhiều cơ hội mới cho các kẻ tấn công.
Những cuộc tấn công này diễn ra nó đơn giản hơn mọi xưa rất là nhiều.
Khi mà cái hạ tầng tấn công của nó đã được cung cấp một cách bài bản.
Mang tính chất thương mại hóa.
Một cái đối tượng không cần hiểu gì về an ninh mạng.
Cũng có thể sử dụng cái hạ tầng tấn công đấy để khai thác và trục lợi.
Cũng theo các chuyên gia bảo mật.
Mô hình AI còn bị tin tặc lợi dụng qua hình thức đầu độc trí tuệ nhân tạo.
Hacker sẽ tìm cách xâm nhập vào hệ thống và làm hỏng nguồn dữ liệu.
Khiến AI phát triển sai lệch.
hoặc có hành vi không mong muốn.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho đơn vị sở hữu.
Những AI lỗi này chứa đựng nhiều rủi ro khi được ứng dụng vào đời sống.
Đặc biệt trong các lĩnh vực như xe tự lái, y tế hay an ninh.
Nếu chúng ta đưa cho trí tuệ nhân tạo một nguồn dữ liệu đầu vào là những thông tin độc hại.
Chúng sẽ có thể tạo ra những công cụ tấn công mạng cực kỳ nguy hiểm.
Rất khó để kiểm soát được kẻ xấu lợi dụng AI phục vụ cho mục đích gì.
Với AI, các cuộc tấn công mạng giờ đây.
Đang có xu hướng.
Được tự động hóa và cá nhân hóa.
Tính riêng trong quý 1 năm nay.
Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã ghi nhận hơn 300.000 nguy cơ tấn công mạng.
Nhắm vào các hệ thống thông tin trên toàn quốc.
Các cuộc tấn công mạng với sự hỗ trợ của AI.
Đang diễn ra ngày càng nhanh, tinh vi và phức tạp hơn.
Để lại những hậu quả nặng nề cho nhiều tổ chức doanh nghiệp.
Năm 2023, thiệt hại do virus máy tính gây ra cho người dùng Việt Nam.
Là gần 18.000 tỷ đồng.
Mới đây thì báo Nhân dân đã tổ chức khai mạc triển lãm.
Tương tác tranh Panorama.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng thời tại hai địa điểm.
Là trụ sở của báo Nhân dân.
Tại 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Và Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Du khách có thể chiêm ngưỡng bức tranh.
Qua công nghệ thực tế ảo tăng cường.
Đây được coi là hoạt động nhằm lan tỏa.
Niềm tự hào chung của dân tộc.
Tham dự triển lãm tương tác tranh Panorama.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngoài việc du khách có thể chiêm ngưỡng.
Chụp ảnh bức tranh panorama.
Bao quanh hình tròn đường kính 5,5 m.
Chiều cao hơn 3 m.
Thì điều hấp dẫn nhất chính là trải nghiệm công nghệ thực tế tăng cường.
Với mô hình tranh panorama 360 độ. Chúng tôi cũng đầu tư để có một cái sự tương tác nó đặc biệt hơn. Người dùng khi tải một cái ứng dụng.
Báo Nhân dân quét mã AI.
Thì khi quét lên trang báo như vậy.
Thì những cái bức hình.
Nó sẽ chuyển động được.
Ví dụ như là.
Chiến sĩ bộ đội của chúng ta đang vẫy cờ.
Trên hầm Đờ Cát.
Nếu trải dài cái bức tranh trên mặt đất.
Thì khi quét cái mã như vậy.
Chúng ta có thể thấy toàn bộ.
Cái bức tranh dài.
Và khi chạm tay vào những điểm nhất định.
Thì chúng ta lại cũng đọc được những cái nội dung mở rộng.
Đây là một buổi triển lãm.
Thú vị và thông qua bức tranh.
Tôi cảm thấy tôn trọng những người chiến sĩ.
Cũng như lịch sử của Việt Nam.
Với thế hệ trẻ, cách tương tác này.
Sẽ giúp các bạn cảm thấy sinh động, thú vị hơn.
Cũng như cảm nhận sâu sắc hơn.
Về truyền thống của dân tộc.
Mà đưa công nghệ thông tin vào.
Những cái triển lãm tranh như thế này.
Thì em thấy rất là mới mà em được tiếp cận.
Từ trước đến nay là người trẻ thì em rất là tự hào.
Và rất là.
Xúc động khi mà được.
Nghe và được xem lại những cái hành trình.
Mà chiến tranh thời xưa.
Và vô cùng biết ơn những người đã.
Đã chiến đấu.
Và hy sinh để mà giành lại độc lập.
Tại triển lãm, công chúng.
Còn được tặng phụ trương báo Nhân dân.
Số đặc biệt ghép thành bức tranh panorama.
Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Dài tới 3,21 mét, kỷ lục đối với.
Sản phẩm báo in, triển lãm tương tác.
Tranh panorama kỷ niệm 70 năm chiến thắng.
Điện Biên Phủ đã mang đến cách tiếp cận mới.
Để người dân dù không trực tiếp đến Điện Biên.
Cũng có thể chiêm ngưỡng bức tranh.
Với khoảnh khắc chân thực, sống động.
Lan tỏa thêm niềm tự hào về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Cũng như tình yêu đối với Tổ quốc.
Trước thực trạng nhiều vụ tấn công mạng.
Nhắm vào các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Tại Việt Nam, Cục An toàn Thông tin.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã công bố.
Cẩm nang về một số biện pháp.
Phòng chống, giảm thiểu rủi ro.
Từ tấn công mã hóa tống tiền.
Cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Cục An toàn Thông tin đã xây dựng cẩm nang.
Về một số biện pháp phòng chống giảm thiểu rủi ro.
Từ tấn công mã hóa tống tiền.
Cho các cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Hướng đến mục tiêu bảo đảm an toàn.
Không gian mạng quốc gia.
Các chuyên gia khuyến nghị giải pháp.
Theo 9 nội dung chính.
Bao gồm xây dựng kế hoạch sao lưu.
Phục hồi dữ liệu đối với hệ thống thông tin quan trọng.
Triển khai các biện pháp xác thực mạnh.
Cho các tài khoản truy cập hệ thống.
Chủ động tìm kiếm dấu hiệu tấn công.
Giả quét mã độc, yêu cầu đơn vị chuyên trách.
Xử lý các mã độc.
Giám sát liên tục để phát hiện sớm các hành vi xâm nhập.
Đặc biệt giám sát các truy cập đến.
Chứng thực tập trung và phân quyền tập trung.
Ra quét, cập nhật bản vá lỗ hổng an toàn thông tin.
Trên các thiết bị, phần mềm, ứng dụng.
Xây dựng kế hoạch ứng phó sự cố.
Để kịp thời phản ứng với sự cố tấn công mã hóa.
Áp dụng các nguyên tắc đặc quyền tối thiểu.
Cho các hệ thống.
Hạn chế việc sử dụng dịch vụ điều khiển máy tính từ xa.
Thực hiện phân vùng mạng chặt chẽ.
Ngoài ra, các chuyên gia của Cục An toàn Thông tin.
Nhấn mạnh, các tổ chức doanh nghiệp đơn vị.
Phải ra quét lỗ hổng thường xuyên.
Để xác định và cập nhật bản vá lỗ hổng.
Đặc biệt là các lỗ hổng trên các thiết bị.
Mở công khai trên Internet.
Giúp hạn chế bề mặt tấn công, chủ động kiểm soát.
Được các rủi ro, ưu tiên vá lỗi kịp thời.
Cho các máy chủ kết nối Internet.
Cung cấp dịch vụ ra Internet.
Bảo đảm bản vá lỗ hổng được tải từ nguồn tin cậy.
Chương trình Chuyển động số tuần này của chúng tôi.
Xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.